Mặc dù bão số 3 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, mưa lớn đã khiến ngập úng tại nhiều địa phương từ Nam Định đến Hà Tĩnh.
Gây ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống sản xuất và sinh hoạt của người dân.
Theo thông tin từ Văn phòng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Các khu vực thấp trũng ven biển từ Nam Định đến Hà Tĩnh vẫn đang ngập sâu.
Tính đến 17 h ngày 18 tháng 7, có hơn 63 hecta lúa và hơn 3.200 hecta hoa màu bị ngập.
Trong đó Nam Định là hơn 21.500 hectare, Ninh Bình hơn 6.600 hectare, Hòa Bình 80 hectare, Thanh Hóa hơn 14.400 hectare.
Nghệ An hơn 14.200 hectare lúa bị ngập, Hà Tĩnh gần 7.000 hectare lúa và hơn 3.200 hectare hoa màu bị ngập.
Hiện các địa phương đã triển khai vận hành các trạm bơm và mở các cống tiêu để tiêu nước cho vùng diện tích ngập úng.
Cơn bão số 3 cũng làm sạt mái phía đồng đê biển Nam tỉnh Thái Bình.
Tuyến đê bị sạt lở có chiều dài trên 135 mét.
Đến 19 h ngày 18 tháng 7, tỉnh Thái Bình đã hoàn thành đóng hàng cửa giữ chân đê.
Hiện tại tỉnh đang tiếp tục đắp cơ phản áp.
Với các hồ thủy điện trên địa bàn chỉ có hồ Hòa Bình đang duy trì mở 3 cửa xả đáy.
Hồ Sơn La đã đóng hết các cửa xả đáy vào lúc 11 giờ trưa ngày 18 tháng 7 năm 2018.